Tối 13 tháng 12 theo giờ địa phương, chính phủ liên minh của tân thủ tướng Italia Paolo Gentiloni.
Đã dễ dàng vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Hạ viện với 368 phiếu thuận và 105 phiếu chống.
Các nghị sĩ thuộc đảng đối lập Phong trào Năm Sao và đảng Liên đoàn Phương Bắc.
Đã không tham gia cuộc bỏ phiếu này cũng như phiên họp của Hạ viện trước đó.
Với kết quả này, Italia bước đầu đã tránh được nguy cơ lại rơi vào tình trạng tê liệt chính trị.
Và thậm chí có thể phải tổ chức một cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn.
Tuy nhiên, chính phủ mới còn phải vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Thượng viện. Laure.
Dự kiến tổ chức trong ngày 14 tháng 12.
Trước đó cùng ngày, tân Thủ tướng Gentiloni nhấn mạnh những ưu tiên hàng đầu của chính phủ mới.
Sẽ là thúc đẩy kinh tế, kiến tạo việc làm, sẵn sàng can thiệp nhằm bảo đảm sự ổn định. Come sapete, ove necessario è
Của các ngân hàng và các khoản tiền gửi của người dân.
Đồng thời giúp các nhà lập pháp soạn thảo một luật bầu cử mới.
Nhằm hướng tới cuộc tổng tuyển cử vào năm 2018.
Ông cũng nhấn mạnh Italia không thể một mình đảm đương gánh nặng người nhập cư cho toàn bộ EU.